World Cup 2018 đang đến rất gần, rất sôi động, náo nhiệt, không chỉ trên nước Nga hay đối với các quốc gia có đội bóng tham dự, mà ngay cả ở thành phố Hồ Chí Minh cũng có nhiều hoạt động phong phú thiết thực hưởng ứng mùa World Cup 2018.
Với các bạn trẻ say mê môn thể thao vua thì mùa World Cup năm nay, nhiều người đã chọn cho mình một quán cà phê, địa điểm khá lý tưởng để cùng hòa mình vào không khí sôi động khi bóng bắt đầu lăn trên các sân vận động ở nước Nga.
Em thấy không khí ở Sài Gòn rất là nhộn nhịp, đặc biệt là những cái quán cà phê. Nếu như mà không kẹt lịch để đi công tác xa thì em sẽ chọn quán cà phê để mà mình thưởng thức mùa World Cup này.
Cảm thấy rất là hào hứng, rất là cảm thấy rất là nhiệt huyết, rất là thích cái không khí như thế này. Nó tạo cho mình cái cảm giác rất là hưng phấn và muốn xem một trận đấu liền ngay bây giờ.
Còn đây là anh Trần Anh Tuấn đang tìm mua một chiếc tivi to hơn, hiện đại hơn.
Để có thể thưởng thức trọn vẹn những khoảnh khắc đẹp nhất trong mùa World Cup năm nay.
Nhân dịp này thấy các trung tâm khuyến mại trong TV thành ra trong lòng tôi cũng phấn khởi là để mua sắm cho để xem trong World Cup á, thì tôi cũng thấy là rất là náo nhiệt.
Có thể nói không khí sôi động của World Cup đang hiện diện trên khắp thành phố Hồ Chí Minh.
Hình ảnh cờ của các nước có đội tham dự và chú sói Zabivaka, linh vật của World Cup năm nay đã xuất hiện tại các trung tâm thương mại.
Quán cà phê, nhà hàng. Nhiều chương trình ưu đãi cũng được tung ra thị trường nhằm phục vụ người dân trong dịp World Cup.
Chuẩn bị cho mùa World Cup thì thật ra thì cũng khoảng cả một tháng.
Vì chuẩn bị tất cả những lá cờ, rồi thu thập những cái sự kiện gì đó của World Cup để mà mình làm tốt nhất.
Chẳng hạn như mình đầu tư lại những cái màn hình, những máy chiếu cho tốt để mà người ta có thể coi những trận banh rõ nhất.
Và những cái ghế quan trọng là những cái ghế ngồi phải thoải mái và mình đã đầu tư trang bị hết tất cả những cái ghế mới.
Nguyễn Kim thực hiện những chương trình này.
Bằng cái tình yêu, cái niềm đam mê với thể thao và cũng mong muốn truyền cái tình yêu đấy.
Và mang đến cho khách hàng cái không khí mua sắm sôi động, khơi dậy cái tình yêu với thể thao trong cái mùa World Cup năm nay.
Tại các trung tâm mua sắm còn nhiều trò chơi bốc thăm may mắn để trúng vé đến xem trực tiếp những trận cầu hấp dẫn tại nước Nga.
Mọi sự chuẩn bị dường như đã sẵn sàng, chỉ chờ đợi khoảnh khắc trái bóng lăn để hàng triệu con tim cùng hòa nhịp.
Trong tình yêu đối với thể thao, đối với bóng đá, môn thể thao vua.